Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ 4 đối tượng là Lê Mạnh Duy, Lê Mạnh Khoa, Trần Chánh Huy, Đoàn Công Lợi cùng trú quận 11 để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, ngày 15 tháng 11, Duy đọc tin nhắn của một người đàn ông lạ rủ vợ mình đi khách sạn nên gọi vào số điện thoại trên để nói chuyện, thì bị người đàn ông trên thách thức và hẹn gặp tại khu chung cư Cây Mai để giải quyết.
Duy liền gọi điện cho Khoa, Huy, Lợi cầm theo một thanh mã tấu và một con dao cùng đến điểm hẹn.
Tại tiệm điện tử Minh Hưng, số 189 Nguyễn Thị Nhỏ, Duy, Hưng và Khoa cầm dao và mã tấu xông vào, còn Lợi đứng canh ở cửa.
Nghi ngờ anh Cố Gia Thắng.
Là người nhắn tin cho vợ mình nên Duy cầm mã tấu chém vào anh Thắng gây thương tích ở tay và ngực, còn Huy cầm nón bảo hiểm đập vào đầu nạn nhân.
Thấy vậy, anh Nguyễn Xuân Vũ, 18 tuổi, ngụ quận 5, cầm ghế lên định tấn công hai đối tượng thì bị Khoa dùng con dao cầm theo đâm anh này một nhát sau gáy.
Khi hai nạn nhân bỏ chạy, Khoa gặp anh Phạm Thanh Tuấn, 21 tuổi, ngụ quận 11, liền tiếp tục hỏi anh Tuấn có biết ai là người nhắn tin cho vợ Duy không.
Anh Tuấn không trả lời, Khoa liền đạp anh này xuống đất.
Rồi dùng ghế nhựa đánh nạn nhân.
Sau đó, các đối tượng này lên cơ quan công an đầu thú, còn 3 nạn nhân được người dân đưa đi bệnh viện để cấp cứu.
Được biết, cả 4 đối tượng trên đều có tiền án về hành vi cướp giật tài sản, trong đó Duy và Khoa là hai anh em ruột.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành điều tra làm rõ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can.